Ngày 21 tháng 4, Sở Y tế thành phố Cần Thơ phối hợp cùng với Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ tổ chức trao giấy chứng nhận cách ly cho ekip điều trị của Bệnh viện Lao và Bệnh phổi thành phố Cần.
Thơ. Trước đó, ekip này đã chăm sóc và điều trị thành công cho bệnh nhân số 145 và bệnh nhân số 150.
Theo quy định của ngành y tế, sau khi điều trị xong cho bệnh nhân dương tính với bệnh COVID-19, ekip y bác sĩ điều trị phải thực hiện cách ly 14 ngày.
Theo đó, ekip điều trị cho hai bệnh nhân 145 và 154 vừa qua tại Cần Thơ gồm 4 người đang công tác tại Bệnh viện Lao và Bệnh viện Phổi Cần Thơ.
Đến nay đã hoàn thành cách ly theo quy định.